Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tạm giữ hai đối tượng vận chuyển nhiều mặt hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ từ Quảng Trị vào Đà Nẵng, trong đó có hơn 4.700 bao thuốc lá lậu.
Hai đối tượng là Lê Thanh Bình, 42 tuổi và Trần Hải Tiến, 26 tuổi, cùng trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Hai đối tượng đã dùng xe ô tô biển kiểm soát 43A 19068 biển kiểm soát giả, chở 4.710 bao thuốc lá Z, SC, 3 số 5 đựng trong các ba lô du lịch, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và nhiều thùng bia nhãn hiệu nước ngoài.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã lái xe ra Quảng Trị để lấy hàng về Đà Nẵng tiêu thụ.